Cơ quan công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ được đối tượng Lê Quang Trung, 35 tuổi, trú tại phường 5 thành phố Đà Lạt, mang súng bắn người vào lúc rạng sáng ngày 12 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Vụ nổ súng đã xảy ra nhưng rất may là viên đạn không trúng nạn nhân. Tại cơ quan công an, Trung khai nhận đã cùng người bạn đi hát karaoke đến khoảng 23 giờ ngày 11 tháng 4 thì ra về và ghé vào quán bún ăn khuya. Tại đây Trung gặp một người có tên là Đỏ và đã xảy ra.
Sau đó Trung lái xe về nhà lấy hai thanh kiếm kiểu Nhật và khẩu súng rulo kèm theo 6 viên đạn, loại đạn bắn bi đi tìm Đỏ. Trong lúc đi tìm Đỏ, Trung tìm thấy một người giống Đỏ đứng ở trạm xe buýt bên hồ nên đã nổ.
tạm biệt và hẹn gặp lại